Người dân Pháp ngày hôm qua đã bắt đầu trở lại làm việc sau kỳ nghỉ cuối năm.
Trước sự gia tăng mạnh số ca lây nhiễm và nguy cơ xáo trộn xã hội.
Pháp quyết định rút ngắn thời gian cách ly với người mắc COVID-19 và các ca tiếp xúc.
Đồng thời tăng cường xét nghiệm trong các trường học.
Bộ trưởng Bộ Y tế Pháp Olivier Véran cho biết, biến thể Omicron khiến con số lây nhiễm tăng mạnh.
Tại Pháp với hơn 200.000 ca mỗi ngày trong 4 ngày liên tiếp vừa qua.
Tỷ lệ lây nhiễm trung bình tại Pháp đã ở mức 1.500 ca trên 100.000 dân.
Đặc biệt tại tỉnh Essonne thuộc vùng Ile-de-France đã lên tới 3.000 ca trên 100.000 dân.
Trước diễn biến dịch bệnh, ông Olivier Véran thông báo Pháp sẽ rút ngắn thời gian cách ly.
Đối với người mắc covid 19 và các ca tiếp xúc để tránh nguy cơ xáo trộn xã hội do thiếu nguồn lực lao động.
Với những người đã tiêm đầy đủ vaccine, thời gian cách ly giảm xuống còn 7 ngày.
Trong trường hợp xét nghiệm âm tính và thậm chí chỉ còn 5 ngày nếu không có triệu chứng.
Trong vòng 48 giờ sau khi lây nhiễm.
Quy định tương tự cũng áp dụng với người chưa tiêm đầy đủ vaccine và thời gian lần lượt là 10 ngày và 7 ngày.
Đối với ca tiếp xúc, quy định mới yêu cầu người đã tiêm vaccine cần có xét nghiệm âm tính 3 lần.
Trong vòng 4 ngày sau khi tiếp xúc, trong khi những người chưa tiêm vaccine sẽ thực hiện cách ly 7 ngày.
Cùng xét nghiệm âm tính.
Bộ trưởng Bộ Y tế Pháp cũng cho biết kể từ ngày 15 tháng 2 năm 2021.
Giấy thông hành y tế sẽ chỉ còn.
Hiệu lực trong 4 tháng thay vì 7 tháng như trước.
Quy định mang khẩu trang cũng sẽ mang tính bắt buộc kể từ 6 tuổi trở lên khi đến các địa điểm công cộng.
Đông người như là nhà ga, bến tàu, trung tâm thể thao, thư viện, chợ trong nhà, trong các cơ sở tôn giáo.
Hay trên các phương tiện giao thông công cộng.
Bộ trưởng Giáo dục Pháp Jean Marc Blanquer đã cho biết sẽ triển khai quy định phòng ngừa y tế mới.
Trong bối cảnh 13 triệu học sinh Pháp hôm nay đã trở lại lớp sau kỳ nghỉ cuối năm.
Theo đó, nếu giáo viên hoặc một học sinh dương tính với SARS-CoV-2, các học sinh cùng lớp sẽ phải tiến hành.
Xét nghiệm 3 lần trong vòng 4 ngày để ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm.
Biến thể Omicron với tốc độ lây lan nhanh vẫn luôn là mối lo ngại với các nước trên thế giới.
Tại Việt Nam đã ghi nhận 24 ca mắc biến thể Omicron, tuy nhiên đều là ca nhập cảnh và đã được cách ly.
Theo dõi giám sát ngay sau đó.
Trong bối cảnh những dịp lễ Tết lớn của dân tộc đang diễn ra, quý vị càng phải cẩn thận hơn.
Chú ý đảm bảo quy định phòng chống dịch để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.